Thưa quý vị, Việt Nam, một quốc gia đang phát triển nhanh chóng ở khu vực kinh tế năng động nhất thế giới.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương. Vì vậy, thị trường ô tô của Việt Nam được đánh giá là một thị trường đầy tiềm năng.
Minh chứng rõ nhất cho điều này là việc xuất hiện trên thị trường hàng loạt những thương hiệu xe nổi tiếng thế giới.
Ngày 22 tháng 11 năm 2016, Quốc hội đã phê chuẩn dự thảo luật sửa đổi bổ sung phụ lục 4.
Luật đầu tư về danh mục ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện, trong đó có hoạt động nhập khẩu ô tô.
Trước đó, thị trường nhập khẩu ô tô cũng gánh nhiều chính sách về thuế, về điều kiện kinh doanh.
Do đó, lượng ô tô nhập khẩu đang có xu hướng ngày càng giảm trong năm 2016 này.
Mặc dù số xe nhập khẩu tháng 10 có tăng so với tháng trước.
Nhưng điều này không bù lại được số lượng xe nhập khẩu ngày càng giảm.
Trong các tháng đầu năm 2016 bởi tác động của chính sách thuế và các chính sách về ô tô hiện hành.
Theo báo cáo của Tổng cục Hải quan về số lượng hàng hóa nhập khẩu trong tháng 10 và 10 tháng đầu năm 2016.
Cả nước nhập khẩu hơn 86.800 xe ô tô nguyên chiếc, đạt giá trị 1,9 tỷ đô la Mỹ, giảm
1.100 chiếc so với cùng kỳ 10 tháng của năm 2015.
Và giảm 400 triệu đô la Mỹ giá trị so với con số 2,3 tỷ đô la Mỹ nhập khẩu 10 tháng đầu năm 2015. Xét về 8.
Thị trường trọng điểm nhập khẩu xe như Thái Lan, Trung Quốc, Nga, Ấn Độ, Nhật Bản, Đức, Hàn Quốc và Mỹ.
Lượng nhập khẩu trong tháng 10 so với tháng 9 vẫn tăng khoảng 1.500 xe.
Tuy nhiên, không bù được với lượng sụt giảm trước đó.
Theo phân tích của Tổng cục Hải quan, nguyên nhân khiến lượng ô tô giảm là do điều tiết của hàng loạt các chính sách.
Đã và đang ảnh hưởng lớn đến thị trường nguồn cung và thị trường tiêu thụ.
Ngoài chính sách thuế tiêu thụ đặc biệt được điều chỉnh ảnh hưởng đến thị trường ô tô.
Trong năm 2016, thị trường ô tô còn chịu tác động cộng hưởng từ việc tranh cãi duy trì hay xóa bỏ thông tư 20.
Thông tư cũng đưa nhập khẩu ô tô là ngành nghề kinh doanh có điều kiện.
Vì có sự tranh cãi này, nhiều thời điểm các ngành kinh doanh ô tô nhập khẩu tưởng sẽ được mở cửa.
Tuy nhiên, mới đây, ngày 22 tháng 11, Quốc hội đã phê chuẩn dự thảo luật sửa đổi bổ sung phụ lục 4 Luật đầu tư.
Với quyết định này, hoạt động sản xuất, lắp ráp, nhập khẩu ô tô đã chính thức được bổ sung.
Vào danh mục những ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện cùng ngành sản xuất, kinh doanh và bảo hành bảo dưỡng.
Trước khi văn bản này được thông qua, vẫn có hai luồng ý kiến về quy định siết chặt điều kiện nhập khẩu ô tô.
Đại biểu Nguyễn Văn Chiến, đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội cho rằng.
Nhập khẩu ô tô là một hoạt động thương mại thuần túy như các doanh nghiệp khác.
Chính vì vậy, hoạt động kinh doanh này đòi hỏi phải được bình đẳng.
Nhất là khi đang có chủ trương khuyến khích doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Do đó nếu hạn chế đưa hoạt động nhập khẩu vào ngành nghề có điều kiện thì không phù hợp.
Đại biểu Lưu Đức Long, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Vĩnh Phúc phân tích.
Việc nhập khẩu ô tô cần quy trình nghiêm ngặt để bảo đảm an toàn sức khỏe tính mạng cho người sử dụng và cộng đồng.
Cần có hệ thống bảo trì, bảo dưỡng, bảo hành, thậm chí triệu hồi khắc phục sửa chữa lỗi nếu có.
Theo đúng yêu cầu kỹ thuật chính hãng. Điều này nếu không được xem xét thấu đáo.
Chắc chắn hệ lụy của nó là rất khó lường.
Và theo ý kiến của nhiều chuyên gia, doanh nghiệp, từ nay đến ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Khi luật trên đi vào cuộc sống, chắc chắn hoạt động nhập khẩu xe ô tô về Việt Nam sẽ còn khó khăn.
Và thị trường có sự phân hóa.
Trong đó, số lượng xe sang, cao cấp nhập khẩu sẽ giảm và chủ yếu thị trường sẽ được điều tiết.
Bởi các hãng xe trong nước cung ứng và phân phối.
Với việc tham gia vào các thị trường kinh tế mở.
Nhiều người dân hy vọng sẽ được mua ô tô với giá cả hợp lý.
Còn với các nhà hoạch định chính sách.
Việc thông qua luật sửa đổi bổ sung phụ lục 4 luật đầu tư.
Phù hợp với chiến lược hỗ trợ ngành sản xuất ô tô trong nước.
Liệu trong thời gian tới, ô tô nhập khẩu giá rẻ hay ô tô sản xuất trong nước sẽ lên ngôi?
Mời quý vị và các bạn đến với phóng sự ngay sau đây của truyền hình nhân dân.
Trong thời gian qua, các doanh nghiệp vừa và nhỏ nhập khẩu ô tô.
Đã rất gặp khó với điều kiện kinh doanh theo thông tư 20.
Của Bộ Công Thương.
Thậm chí nhiều doanh nghiệp phải chuyển đổi ngành nghề kinh doanh.
Đối với nhiều doanh nghiệp luôn gặp rất nhiều rào cản về chính sách.
Đó cũng là một trong số nhiều lý do khiến giá ô tô nhập khẩu.
Không có xu hướng giảm nhiều như kỳ vọng.
Vì thế độc quyền trong nhập khẩu vẫn tồn tại.
Đối với các doanh nghiệp kinh doanh lĩnh vực này.
Họ cũng ý thức rõ về việc hướng đến một thị trường ô tô bảo hộ.
Cho người tiêu dùng về giá, về độ an toàn.
Vì thế, việc đưa hoạt động kinh doanh vào nhóm kinh doanh.
Có điều kiện là hợp lý và cần thiết.
Nhưng vấn đề hiện nay doanh nghiệp quan ngại nhất.
Không phải là có điều kiện hay không.
Mà là những điều kiện đó có hợp lý hay phi lý.
Quy định mập mờ, nhập nhằng hay không?
Có gây khó cho doanh nghiệp?
Nhất là doanh nghiệp nhỏ và vừa hay không?
Mọi năm tôi bán là rất tốt.
Nhưng mà sang năm nay là ảnh hưởng rất nhiều.
Vì chính sách của nhà nước đưa ra thì.
Thì.
Nên bà con vẫn còn phải nghe ngóng.
Để mua xe cũ.
Thay vì là họ lựa chọn mua xe cũ.
Thì họ sẽ đi mua xe mới.
Hiện nay bên cạnh thị trường ô tô nhập khẩu mới.
Từ nước ngoài, thị trường ô tô cũ.
Cũng rất sôi động và nhộn nhịp.
Với phân khúc ô tô cũ giá rẻ.
Dường như những tác động của các chính sách mới.
Những dự đoán về khả năng mua ô tô nhập khẩu mới giá rẻ.
Cũng không gây ảnh hưởng nhiều.
Chúng tôi cũng chưa biết là.
Cái nghị định đấy.

Bên Bộ Công Thương và Bộ Kế hoạch sẽ đưa ra như thế nào.
Bây giờ là từ doanh nghiệp.
Là xe nhập khẩu qua thị trường Mỹ.
Đến cho nhập khẩu qua Hàn Quốc.
Hay là Thái Lan thì đều rất hoang mang.
Vì cũng không biết là cái chính sách định hướng nào.
Theo các chuyên gia.
Quy định mới của luật đầu tư có thể khiến.
Lượng doanh nghiệp nhập khẩu ô tô giảm xuống.
Và cùng với đó, giá thành ô tô.
Khi tới tay người tiêu dùng cuối cùng.
Lại có xu hướng tăng lên.
Vấn đề đặt ra ở đây đó là liệu.
Có cơ hội mới cho thị trường ô tô sản xuất.
Trong nước theo đúng kỳ vọng.
Của chính phủ hay không.
Là khi chúng ta kiểm soát.
Cái ô tô từ bên ngoài nhập vào.
Thì điều đó có nghĩa, đồng nghĩa với việc.
Là bảo hộ cho cái sản xuất.
Trong nước có điều kiện phát triển tốt hơn.
Nếu chúng ta kiểm soát tốt.
Và nó công khai, nó minh bạch.
Nó bình đẳng thì tôi cho rằng là.
Cũng có cơ hội, cũng có cơ hội.
Cho cái việc là khuyến khích ô tô trong nước.
Nhưng cái việc mà thực sự.
Nó có mang lại cái gì không? Điều này.
Nó còn phụ thuộc vào các cái điều kiện.
Chúng ta đưa ra ràng buộc là.
Kinh doanh là cái gì và cái điều kiện.
Đó nó có đảm bảo là cho.
Những người kinh doanh trong nước thực sự là được.
Tiếp cận những cơ hội tốt nhất hay không.
Rõ ràng, để ngành sản xuất ô tô trong nước.
Phát triển sau 20 năm im lìm.
Để người dân mua được ô tô an toàn về chất lượng.
Và giá cả hợp lý ngoài chính sách.
Đưa nhập khẩu ô tô vào ngành kinh doanh có điều kiện.
Nhà nước cần có những chính sách.
Khuyến khích, hỗ trợ hiệu quả hơn nữa.
Theo cam kết gia nhập AFTA.
Từ mùng 1 tháng 1 năm 2018.
Thuế xuất nhập khẩu ô tô nguyên chiếc.
Từ ASEAN về Việt Nam sẽ bị cắt giảm.
Xuống còn 0%. Theo tính toán.
Của các doanh nghiệp khi đó.
Giá ô tô nhập khẩu nguyên chiếc sẽ rẻ.
Hơn giá xe sản xuất lắp ráp trong nước.
Khoảng 20%. Các dự báo.
Cho thấy nhiều doanh nghiệp ô tô có.
Vốn đầu tư nước ngoài tại Việt Nam.
Sẽ bỏ lắp ráp và chuyển sang nhập khẩu.
Xe nguyên chiếc về phân phối.
Như vậy, nếu không chủ động, dù thuộc.
Diện kinh doanh có điều kiện, lượng ô tô.
Nhập khẩu sẽ càng khó kiểm soát.
Và quyền lợi người tiêu dùng.
Sẽ khó bảo đảm hơn.
Nhìn rộng ra khu vực Đông Nam Á.
Với tổng dân số hơn 600 triệu người.
Thu nhập bình quân đầu người.
Sẽ tiếp tục tăng nhanh trong những năm tới.
Thị trường ô tô tại khu vực này.
Được dự báo là sẽ tiếp tục tăng trưởng mạnh.
Trong thời gian tiếp theo.
Ngoài ra, Đông Nam Á cũng được cho là sẽ.
Đóng vai trò là trung tâm sản xuất của các nhà.
Chế tạo ô tô lớn nhất thế giới từ châu Á.
Cũng như Mỹ và Liên minh châu Âu EU.
Vì thế người dân trong khu vực này.
Không thể không hy vọng về một.
Tương lai sẽ được dùng ô tô giá rẻ.
Với chất lượng cao.
Vị trí địa lý thuận lợi.
Tự do hóa thương mại đang được tăng cường.
Và tham vọng tạo ra một thị trường chung.
Thống nhất giống như EU.
Đang giúp Đông Nam Á trở nên hấp dẫn hơn.
Đối với các nhà chế tạo xe ô tô.
Cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Sẽ tạo ra một sân chơi bình đẳng hơn.
Ít bảo hộ hơn và khuyến khích.
Sự cạnh tranh trong ngành công nghiệp ô tô khu vực.
Tuy nhiên, cũng sẽ có nhiều trở ngại.
Đối với hoạt động thương mại.
Và sản xuất nội khối.
Đáng chú ý nhất là các hàng rào phi thuế quan.
Trong ngắn hạn.
Cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Sẽ không làm thay đổi trật tự về sản lượng xe ô tô.
Ở khu vực này.
Năm 2013, Thái Lan chiếm 55.
Sản lượng ô tô của khu vực.
Tiếp theo là Indonesia 27.
Việt Nam 2% và Philippines 2%.
Trong trung hạn và dài hạn.
Việc tạo ra một sân chơi công bằng hơn.
Trong khu vực có thể thách thức vị thế.
Của các tập đoàn lớn.
Đã tạo lập được chỗ đứng lâu nay.
Như Toyota và Honda.
Và tạo điều kiện cho các hãng nhỏ hơn.
Như Suzuki, Mitsubishi và Isuzu.
Thái Lan, nước sản xuất ô tô lớn nhất.
Trong khu vực là một câu chuyện thành công.
Được hưởng lợi từ một cơ sở sản xuất chung.
Của khu vực với linh kiện.
Từ các nước ASEAN khác.
Có thể được miễn thuế nhập khẩu.
Và dỡ bỏ được những rào cản khác.
khả năng cạnh tranh của ngành công nghiệp ô tô